Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, tình trạng trộm cắp tài sản tại các cơ sở thờ tự tiếp tục xảy ra.
Gây ra tâm lý hoang mang, bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Mặc dù các vụ việc đã được lực lượng chức năng kịp thời điều tra khám phá.
Xong, đây cũng là hồi chuông cảnh tỉnh về công tác quản lý, bảo vệ tài sản tại các cơ sở thờ tự trên địa bàn.
Ba đối tượng Nguyễn Văn Đức sinh năm 2001, Nguyễn Anh Quyết sinh năm 2004 và một thiếu niên sinh năm 2006.
Chuyên trộm cắp tiền công đức tại các đền chùa trên địa bàn thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lợi dụng đêm tối, những lúc các cơ sở thờ tự vắng người trông nom.
Các đối tượng đã đột nhập vào để lấy trộm phá kết sắt đựng tiền công đức.
Trở đến địa điểm khác vắng người đập phá lấy tiền.
Từ đầu tháng 2 năm 2022 đến ngày 6 tháng 3 năm 2022.
Ba đối tượng đã thực hiện 5 vụ trộm cắp với tổng số tiền là gần 17,5 triệu đồng.
Đến một địa điểm nào đó rồi chở em đi và đến những cái đền chùa buổi trưa tìm hiểu đó.
Thì Đức là người trông coi xe, em với Dương vào lấy, bọn em lấy được.
Và bê ra xe chở đến những nơi ít người qua lại, vắng vẻ.
Theo thống kê, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đã xảy ra 7 vụ trộm cắp tiền công đức tại các cơ sở thờ tự trên địa bàn Hà Tĩnh.
Với số tiền gần 20 triệu đồng.
Triển khai biện pháp phòng ngừa, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Kết hợp tuyên truyền nâng cao ý thức, tinh thần cảnh giác trong nhân dân.
Rất nhiều biện pháp được đưa ra, tuy nhiên với tính chất liều lĩnh.
Thủ đoạn tinh vi của tội phạm cùng với sự chủ quan.
Việc lỏng lẻo trong công tác quản lý, bảo vệ tài sản tại các cơ sở thờ tự.
đẩy mệnh phòng ngừa đẩy mệnh phòng ngừa
Chưa được chú trọng, do đó là dẫn đến là có một số đối tượng xấu lợi dụng cái việc này.
Tiến hành trộm cắp các cái tài sản ở các cái cơ sở thờ tự.
Để công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản trong thời gian tới đạt được hiệu quả.
Ngoài phát huy tốt vai trò của lực lượng công an trong công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với loại tội phạm này, thì hơn hết các cơ sở tôn giáo, tổ chức, doanh nghiệp và nhân dân.
Cần nâng cao ý thức tự bảo quản tài sản, chủ động phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm.
Lắp đặt các hệ thống cảnh báo, camera giám sát. Đặc biệt không nên để số tiền công đức có giá trị lớn.
Tại các cơ sở thờ tự, tránh tạo điều kiện cho kẻ gian tiếp cận thực hiện hành vi trộm cắp.